Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Vừa bắt giữ Nhâm Hoàng Khang, 34 tuổi, để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Đây là lập trình viên có tiếng trên mạng xã hội thời gian vừa qua với tuyên bố lấy được bản sao kê ngân hàng của các cá nhân tổ chức từ thiện.
Trước đó, Cục Cảnh sát Hình sự nhận được đơn tố cáo Nhâm Hoàng Khang đã có hành vi đột nhập vào trang web liên quan sai phạm hoạt động cờ bạc.
Sau đó, Khang đe dọa sẽ tố cáo các sai phạm đến cơ quan chức năng và buộc chủ nhân của trang web sai phạm nói trên chuyển 400 triệu đồng vào tài khoản của mình.
Quá trình điều tra, cơ quan công an phát hiện Khang có hành vi đe dọa cưỡng đoạt 400 triệu đồng của nạn nhân nên khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Ngoài ra, cơ quan công an đang làm rõ các hành vi khác có liên quan đến đối tượng Khang.